Hòa cùng với không khí đón chào năm mới trên toàn quốc.
Thì tối ngày 31 tháng 12, đêm cuối của năm 2000.
Rất nhiều người dân Cần Thơ đã đổ về trung tâm thành phố.
Để cùng chờ đón giây phút bước sang năm mới 2019.
Và trong không khí đầy náo nhiệt với nhiều sự kiện văn nghệ đặc sắc.
Ấn tượng đã mang đến cho người dân cũng như là du khách.
Những giây phút thực sự ý nghĩa.
Sẵn sàng chào đón năm mới với nhiều kỳ vọng tốt đẹp và may mắn.
Theo ghi nhận từ 19 giờ tối.
Đã có hàng nghìn lượt người đổ về khu vực trung tâm thành phố Cần Thơ.
Đặc biệt là đoạn đường được trang trí đèn đường nghệ thuật.
Người đi bộ, đặc biệt là gia đình có con nhỏ đều tập trung về bến Ninh Kiều.
Công viên Lưu Hữu Phước và khu bãi cát để tận hưởng không khí đông vui náo nhiệt.
Trong số các hoạt động chào mừng đặc sắc.
Phải kể đến chương trình nghệ thuật Cần Thơ chào đón năm mới 2020.
Được đầu tư công phu.
Song song với hoạt động vui chơi giải trí.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho người dân vui chơi.
Lực lượng chức năng luôn có mặt tại các nơi trọng điểm để điều tiết giao thông.
Bảo đảm cho người dân vui chơi chào đón năm mới được an toàn và vui vẻ.